Ban Quản lý Vệ sinh An toàn thực phẩm Tp Hcm đã tăng cường kiểm tra an toàn thực phẩm tại các chợ đầu mối và phát hiện khối lượng lớn thịt heo không rõ nguồn gốc, không dấu hiệu kiểm soát.
Sự việc này đã làm dấy lên mối lo ngại về chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm thịt heo trong dịp Tết Nguyên đán và khiến chúng ta phải nhìn nhận một cách nghiêm khắc hơn việc đeo vòng truy xuất nguồn gốc cho heo.
Việc đeo vòng truy xuất nguồn gốc cho heo đã được thực hiện hơn 2 năm qua nhằm đem lại nguồn thực phẩm sạch cho người tiêu dùng và người chăn nuôi cũng ủng hộ chủ trương này.
Tuy nhiên, có vẻ như nó còn nhiều bất cập, nhất là khi dịp Tết Nguyên đán cận kề, nhu cầu về thịt lợn sạch tăng khoảng 25%.
Không hài lòng với việc làm chỉ để đối phó, nhiều thương lái cho rằng thương nhân thu mua heo là chủ thể quyết định khá lớn đến.
tuy nhiên có vẻ như nó còn nhiều bất cập nhất là khi dịp tết nguyên đán cận kề nhu cầu về thịt lợn sạch tăng khoảng hai mươi năm
không hài lòng với việc làm chỉ để đối phó nhiều thương lái cho rằng thương nhân thu mua heo là chủ trương này
không hài lòng với việc làm chỉ để đối phó nhiều thương lái cho rằng thương nhân thu mua heo là chủ thể quyết định khá lớn
không hài lòng với việc làm chỉ để đối phó nhiều thương lái cho rằng thương nhân thu mua heo là chủ thể quyết định khá lớn